Theo lịch làm việc tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ thông qua dự thảo nghị quyết về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại Đà Nẵng.
Theo mô hình này, huyện Hòa Vang và 11 xã của huyện vẫn giữ nguyên mô hình cũ.
Trong khi 6 quận 45 phường sẽ không tổ chức hội đồng nhân dân.
Mà chỉ tổ chức cơ quan hành chính là Ủy ban nhân dân quận và Ủy ban nhân dân phường.
Đây là mô hình được đánh giá là phù hợp với đặc điểm và tính chất đô thị nhỏ gọn, ít đơn vị hành chính như Đà Nẵng.
Năm 2009, Đà Nẵng đã thực hiện thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại 7 quận huyện và 45 xã phường.
Sau 7 năm triển khai, mô hình trên đã được đánh giá là đạt kết quả tốt.
Ông Bùi Văn Tiếng, nguyên trưởng ban tổ chức Thành ủy Đà Nẵng, thành viên xây dựng và chỉ đạo thực hiện mô hình thí điểm khi đó cho rằng.
Thành công nhất là thành phố Đà Nẵng đã chọn được mô hình thích hợp.
Vừa nâng cao vai trò quản lý nhà nước, vừa bảo đảm và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.

ông bùi văn tiếng nguyên trưởng ban tổ chức thành ủy đà nẵng thành viên xây dựng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân
ông bùi văn tiếng nguyên trưởng ban tổ chức thành ủy đà nẵng thành viên xây dựng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân